Không ai bị bỏ lại ở phía sau.
Đây là phát biểu của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tại phiên họp bất thường của Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra vào ngày 8 tháng 4 vừa qua.
Để cho ý kiến về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Điều đó cho thấy ưu tiên hàng đầu của Đảng, Nhà nước, Chính phủ và Quốc hội nước ta.
Trong lúc này là bảo đảm an toàn sức khỏe, tính mạng và ổn định cuộc sống cho người dân.
Thể hiện rõ tính ưu việt của một chính thể vì dân.
Kể từ khi đại dịch Covid-19 khởi phát và lan rộng khắp toàn cầu.
Các hoạt động của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội chủ yếu tập trung vào một mục tiêu.
Là làm sao để giảm thiểu ít nhất tác động của dịch bệnh tới sức khỏe và cuộc sống của người dân.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng ra lời kêu gọi.
Toàn thể dân tộc Việt Nam ta hãy cùng chung sức, đồng lòng vượt qua mọi khó khăn, thách thức.
Để chiến thắng đại dịch Covid-19.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc thì xác định.
Chống dịch như chống giặc, huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc quyết liệt phòng chống dịch bệnh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi thư tới các đại biểu Quốc hội.
Trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội bằng trí tuệ, tâm huyết và trách nhiệm của mình.
Để sát cánh cùng nhân dân, chính quyền, tổ chức đảng, đoàn thể các cấp.
Trong cuộc chiến đấu phòng chống dịch bệnh.
Và ngay khi có đề nghị từ phía chính phủ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức phiên họp bất thường.
Để cho ý kiến về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch Covid-19.
Và xác định đây là nội dung quan trọng, cấp bách.
Cần được quyết định triển khai kịp thời trong tình hình hiện nay. Thì việc tổ chức một cuộc họp Ủy ban Thường vụ Quốc hội bất thường rất kịp.
Thời như thế này cho thấy rất rõ cái tinh thần trách nhiệm của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã đặt cái lợi ích và cái.

Và sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Quốc hội, Chính phủ đối với người lao động trong bối cảnh đang hết sức khó khăn hiện nay. Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nhất trí với việc cần ban hành một số chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch Covid-19 và nhấn mạnh nguyên tắc tập trung.
Cho các đối tượng bị giảm sâu thu nhập, mất hoặc thiếu việc làm.
Không đảm bảo mức sống tối thiểu do tác động trực tiếp của đại dịch Covid-19.
Bảo đảm công bằng, đúng đối tượng và hợp lý.
Công khai, minh bạch, chia sẻ trách nhiệm giữa nhà nước, doanh nghiệp, cộng đồng, xã hội và người dân.
Vấn đề còn lại là cả hệ thống phải khẩn trương triển khai đưa các chính sách đi vào cuộc sống. Chủ tịch Quốc hội cũng nói rằng chính sách được thông qua.

Chính sự quan tâm sâu sát kịp thời, nhất mực lo cho dân, cho nước của các cơ quan.
Và những người đứng đầu Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ.
Kể từ khi đại dịch bùng phát đến nay đã khơi dậy mạnh mẽ tinh thần yêu nước, thương nòi, đoàn kết, đùm bọc nhau.
Trong lòng mỗi người dân nước Việt.
Ai cũng thấy rằng trong lúc này mình phải làm một việc gì đó.
Dù nhỏ nhất để cùng cả quốc gia, dân tộc vượt qua hoạn nạn.
Như mẹ Việt Nam anh hùng Ngô Thị Quýt, dù đã 95 tuổi.
Nhưng vẫn ngày đêm miệt mài may khẩu trang phát miễn phí cho người nghèo.
Với một suy nghĩ đơn giản.
Hay như tiểu thương chợ Bà Chiểu ở thành phố Hồ

Chống giọt bắn tặng các bác sĩ tuyến đầu chống dịch đã khéo léo kèm thêm dòng chữ.
Chống Covid-19, hãy vững tin vì chúng tôi luôn bên bạn.
Chỉ chừng đó thôi cũng đủ để chúng ta tin tưởng rằng.
Cả đất nước, cả dân tộc cùng nắm tay nhau chắc chắn sẽ vượt qua đại dịch.
Và không có một ai bị bỏ lại phía sau.